Trong khuôn khổ hội nghị thường niên lần thứ 50 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình với tư cách là diễn giả chính đã phát biểu tại phiên toàn thể về triển vọng chiến lược ASEAN.
Phó Thủ tướng đã nêu bật thông điệp về chủ đề ưu tiên nghị sự của ASEAN và Việt Nam trong năm 2020.
Phát biểu với tư cách là diễn giả chính, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh ASEAN là một cộng đồng của 10 quốc gia Đông Nam Á.
Độc lập, đoàn kết, phát triển năng động. Trong đó Việt Nam là nền kinh tế có tốc độ tăng trưởng cao trên 6% trong 20 năm qua.
Nằm trong số nền kinh tế tăng trưởng cao nhất châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Trong năm Việt Nam là chủ tịch, chủ đề nghị sự của ASEAN sẽ đặt trọng tâm vào gắn kết và chủ động thích ứng.
Nhằm xây dựng một cộng đồng vững mạnh trong bối cảnh thế giới đang biến chuyển nhanh và sâu sắc.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh các ưu tiên của ASEAN như đóng góp và duy trì hòa bình, an ninh và ổn định trong khu vực.
Thúc đẩy liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng và tranh thủ cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.
Tăng cường ý thức cộng đồng và bản sắc ASEAN, tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ ASEAN với các đối tác trên toàn cầu.
Bên cạnh đó, với trọng trách kép là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, Việt Nam sẽ tăng cường.
Tác giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc nhằm đóng góp tích cực vào hòa bình, an ninh của khu vực và quốc tế.
Cũng như thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững, nỗ lực thúc đẩy vai trò, tiếng nói của ASEAN tại các diễn đàn đa phương.